Tin từ Công an tỉnh Hậu Giang, đơn vị vừa bắt nhanh một đối tượng cướp xe ô tô chỉ sau 5 giờ gây án và thu giữ một dao nhọn, một súng nhựa, một điện thoại di động và xe ô tô đối tượng cướp được.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng, Trần Bá Đạt sinh năm 1989, trú tại phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, bất ngờ dùng dao kề cổ khống chế một nhân viên công ty cổ phần cấp thoát nước, công trình đô thị Hậu Giang chi nhánh số.
Ba đang đứng đốt rác gần trụ sở công ty, buộc anh này phải đi cùng về nơi làm việc rồi cướp của nạn nhân một điện thoại di động, một xe mô tô.
Tuy nhiên, Đạt chỉ dắt xe ra đến cửa công ty rồi quay vào kho điều khiển xe tải, cũng ra khỏi cổng thì bỏ lại, rồi lại tiếp tục vào kho điều khiển một xe ô tô tải khác chạy đi.
Khi lái xe ra khỏi hiện trường khoảng 500 mét thì Đạt dừng xe, tiếp tục dùng dao khống chế một người đàn ông đang đậu xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 95A 04485 trước một quán cà phê, cướp chiếc xe này chạy mất.
Nhận được tin báo, ngay lập tức lực lượng công an đã tiến hành truy bắt, đến khoảng 8 giờ 45 phút cùng ngày, bắt được Trần Bá Đạt khi đối tượng vừa dừng xe vào một nhà dân tại phường 9 thành phố Sóc Trăng.